Việt Nam sẽ là cái nôi để các doanh nghiệp công nghệ Việt Nam đi ra toàn cầu, giải những bài toán toàn cầu.
Đó là khẳng định của Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng.
Tại Diễn đàn Quốc gia Phát triển Doanh nghiệp Công nghệ Việt Nam với chủ đề Khát vọng, tầm nhìn.
Và định hướng phát triển vì một Việt Nam hùng cường vừa diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Tại sự kiện, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng khẳng định.
Nếu Việt Nam tiếp tục chỉ lắp ráp thì sẽ không giải được bài toán năng suất lao động và thoát bẫy thu nhập trung bình.
Do đó, Make in Việt Nam sẽ là tuyên bố của Việt Nam, sáng tạo tại Việt Nam, làm ra tại Việt Nam.
Thiết kế tại Việt Nam và sản xuất tại Việt Nam. Doanh nghiệp công nghệ Việt Nam là để make in Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên chúng ta tổ chức diễn đàn ở tầm quốc gia để tuyên bố một chiến lược quan trọng.
Liên quan đến tương lai vận mệnh Việt Nam.
Đó là chiến lược.
Về phát triển doanh nghiệp công nghệ Việt Nam. Make in Việt Nam sẽ là tuyên bố của chúng ta.
Sáng tạo tại Việt Nam, làm ra tại Việt Nam, thiết kế tại Việt Nam, sản xuất tại Việt Nam.
Doanh nghiệp công nghệ Việt Nam là để Make in Việt Nam.
Nếu chúng ta tiếp tục chỉ lắp ráp thì sẽ không giải được bài toán năng suất lao động và thoát bẫy thu nhập trung bình.
Trong khuôn khổ.
Của diễn đàn cũng có các phiên chia sẻ từ các doanh nghiệp công nghệ Việt đã thành công từ chính những phát minh sáng tạo của mình.
Bằng việc làm chủ công nghệ, các doanh nghiệp Việt Nam đã có những bước tiến lớn và khẳng định được vị thế đối với thị trường trong nước và trên thế giới.
Theo các doanh nghiệp, việc tổ chức diễn đàn lần này là một bước tiến lớn.
Thể hiện quyết tâm của chính phủ và bộ chuyên trách khi tập trung xây dựng và phát triển các công ty công nghệ để phát triển kinh tế.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp công nghệ Việt Nam cũng đưa ra những khuyến nghị đối với chính phủ để có thể xây dựng được một hệ sinh thái số do người Việt và cho người Việt.
Kiến nghị đầu tiên đó là cái kỳ vọng được có một cái môi trường kinh doanh công bằng hơn.
Công bằng ở đây là những cái khung pháp lý, những cái quản lý, cái chính sách quản lý nhà nước phải công bằng giữa doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp nước ngoài.
vấn đề thứ hai đó là chúng tôi mong muốn là chính phủ thúc đẩy hơn nữa
Từ chính phủ thúc đẩy hơn nữa cái tinh thần doanh nghiệp Việt khởi nghiệp và để chúng ta có thể có những cái hệ sinh thái lớn hơn, to hơn.
Chúng ta cần có những cái mô hình để chúng ta thử nghiệm.
Tức là gì? Trước khi chúng ta áp dụng chính sách đấy ra toàn bộ các cái doanh nghiệp công nghệ thì thay vì đó chúng ta sẽ áp dụng thử nghiệm ở một nhóm nhỏ các cái doanh nghiệp trong một thời gian nhất định.
Nếu chúng ta trong quá trình áp dụng chúng ta cần phải thay đổi và chỉnh sửa rất là nhiều để nó phù hợp và đặc biệt là tránh cái việc chúng ta kìm hãm cho cái sự phát triển của công nghiệp 4.0.
Diễn đàn quốc gia phát triển doanh nghiệp công nghệ Việt Nam diễn ra với 4 phiên chuyên đề, tập trung vào các nội dung.
Doanh nghiệp công nghệ Việt Nam giải quyết bài toán Việt Nam.
Doanh nghiệp công nghệ Việt Nam giúp Việt Nam thoát khỏi bẫy thu nhập trung bình.
Chính sách và giải pháp phát triển doanh nghiệp công nghệ Việt Nam.
Giải pháp kết nối các doanh nghiệp công nghệ.